Thưa quý vị, trước tính chất phức tạp của tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Tập trung lực lượng làm rõ phương thức cất giấu vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Và qua trinh sát cho thấy cầm đầu một đường dây là đối tượng Oanh Hà, là chị gái ruột của Dung Hà.
Bà trùm giang hồ đất cảng một thời.
Và xác định đây là tổ chức tội phạm ma túy đặc biệt lớn xuyên quốc gia.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án số 822T.
Để tập trung lực lượng tổ chức đấu tranh triệt phá, quán triệt phương châm bắt toàn bộ đường dây, không bỏ lọt tội phạm.
Vũ Hoàng Oanh hay còn gọi là Oanh Hà, 65 tuổi, quê ở Hải Phòng, chị gái của Dung Hà.
Trùm giang hồ đất cảng trong vụ án Năm Cam. Bà Trùm.
Có lý lịch phạm tội thuộc diện bất hảo với 7 tiền án tiền sự.
Tháng 5 năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an phá chuyên án 128Y do Vũ Hoàng Oanh cầm đầu.
Thu giữ 74 kg ma túy, bắt 8 đối tượng trong đường dây.
Tuy nhiên, Vũ Hoàng Oanh bỏ trốn sang nước ngoài.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ra quyết định truy nã đặc biệt Vũ Hoàng Oanh về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy và có lệnh truy nã quốc tế của Interpol.
Sau khi sang nước ngoài, Vũ Hoàng Oanh thu nạp nhiều đàn em bị truy nã, đối tượng cộng cán.
Hình thành đường dây mua bán ma túy từ khu vực Tam Giác Vàng về thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng tiêu thụ.
Đoạn giấu vào những cái lốc máy, thế rồi cái ben dầu, thế và đây là những cái động cơ cũ của các cái ô tô tải.
Và đặc biệt trong năm 2021, chúng tôi khám phá ra một cái chuyên án là các đối tượng.
Giấu vào motor điện, mỗi một cái motor khoảng 1 tấn. Thế và rút cái lõi ra thì chuyển vào đó là 30 cân.
Và từ đây thì sâu chuỗi lại tất cả các vụ án, các đặc điểm về vật chứng cũng như cái thủ đoạn đối tượng.
Thì chúng tôi đã hình dung ra một cái đường dây rất lớn và do các cái đối tượng người Việt mà trong đó là có Vũ Hồng Oanh.
Khi mà chúng tôi dựng lên thì cái nhóm cái đối tượng này chủ yếu là quê Hải Phòng.
Và rất nhiều đối tượng hiện nay đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh, rất nhiều đối tượng truy nã đang trốn ở nước ngoài.
Sau khi vận chuyển từ nước ngoài về và tập kết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng tháo các lốc máy, lấy ma túy rồi giao cho các khách mua sỉ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và vận chuyển ra Hải Phòng tiêu thụ.
Trinh sát xác định ngày 13 tháng 9, các đối tượng sẽ chuyển 4 lốc máy về kho của Nguyễn Anh Bảo Quốc.
Nhận định thời cơ phá án đã đến, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ công tác phá án.
Ngày 13 tháng 9, đối tượng Nguyễn Thành Thắng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 20 kg ma túy tổng hợp.
Thắng khai đi giao ma túy theo sự chỉ đạo của Quốc, nơi nhận sẽ được Thắng thông báo trước.
Ám tín hiệu để giao ma túy là tờ tiền chụp ảnh vào điện thoại di động.
Sau đó đối chiếu trùng khớp với số series.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thành Thắng, công an thu giữ 26 bánh heroin, khối lượng 9 kg.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ban chuyên án xác định Nguyễn Văn Nam, 32 tuổi ở Hải Phòng và Nguyễn Thị Thanh Thủy, 25 tuổi ở Hưng Yên.
Đã 23 lần nhận 91 lốc máy ô tô có cất giấu tổng số 1,5 tấn ma túy vận chuyển qua biên giới từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh, thuê kho bãi cất giấu. Sau đó.
Thuê Phạm Thế Anh vận chuyển về Hà Nội rồi đưa đi Hải Phòng tiêu thụ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ xác định, sau khi các mắt xích trong đường dây bị bắt giữ, Nam và Thủy bỏ trốn vào phía Nam.
Sau đó xuất cảnh qua đường tiểu ngạch sang nước ngoài trốn.
Dưới sự chỉ đạo của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ xác minh lần theo dấu vết bỏ trốn của đối tượng. Xuất hiện rồi. Hai đứa thì trắng. Đúng rồi, hai đứa rồi nè.
Sau một thời gian dài trinh sát, ngày 23 tháng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp cùng cơ quan đại diện Bộ Công an tại nước ngoài và các lực lượng chức năng của nước bạn bắt giữ Nguyễn Văn Nam, Nguyễn Thị Thanh Thủy là hai đối tượng trong chuyên án.
Nguyễn Ngọc Sơn là đối tượng truy nã đặc biệt về ma túy của công an tỉnh Quảng Ninh và Vũ Hoàng Oanh, đối tượng truy nã quốc tế về ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt nhiều đối tượng trong đường dây tại Hải Phòng và.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt giữ 29 đối tượng, thu giữ 131 kg ma túy các loại. Bước đầu làm rõ các đối tượng mua bán, tiêu thụ trái phép trên 1,6 tấn ma túy.
Có thể nói, đây là chiến công xuất sắc thể hiện sự mưu trí, dũng cảm, nhạy bén và sáng tạo trong sử dụng các biện pháp trong đấu tranh bóc gỡ đường dây tội phạm nguy hiểm xuyên quốc gia.
Kết quả này cũng phản ánh công tác đối ngoại hiệu quả của lực lượng công an trong phòng chống tội phạm, tạo thế trận vững chắc, đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới.